Thưa quý vị, ngày hôm nay, ngay sau kỳ nghỉ Tết, nhiều địa phương sẽ mở cửa trường học đón học sinh trở lại.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, bắt đầu từ ngày hôm nay cho phép trẻ thuộc khối mầm non từ lớp 1 đến lớp 6 đến trường.
Trên tinh thần tự nguyện của phụ huynh.
Đồng thời học sinh từ khối 7 đến khối 12 sẽ tiếp tục đến trường học trực tiếp như là thời gian trước Tết.
Tại Đà Nẵng, học sinh học viên từ lớp 7 đến lớp 12 các trường trung tâm sẽ đi học trực tiếp từ ngày hôm nay.
Tại Bắc Giang, Nghệ An, học sinh các cấp cũng sẽ trở lại trường học.
Trong khi đó, tỉnh Kiên Giang cho phép học sinh lớp 7 đến lớp 12 ở vùng xanh và vùng vàng đến trường học trực tiếp từ ngày hôm nay.
Dịp nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, cảnh sát giao thông cả nước đã xử lý hơn 25.700 trường hợp vi phạm.
Trong đó có hơn 1.600 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Trong 9 ngày nghỉ, lực lượng chức năng đã xử lý hơn 1.600 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Chiếm 6,6 tổng số vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Phát hiện xử lý 6 trường hợp lái xe dương tính với ma túy.
Thông qua công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã trực tiếp và phối hợp.
Với các lực lượng chức năng bắt giữ 23 vụ phạm pháp hình sự, 32 đối tượng buôn bán tàng trữ ma túy, pháo nổ.
Giao cho cơ quan điều tra xử lý.
Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An vừa triệt phá thành công một đường dây ma túy xuyên quốc gia.
Bắt giữ một đối tượng cùng lượng lớn ma túy các loại.
Tại khu vực bản Khe Nằn, xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, các lực lượng chức năng thuộc Công an tỉnh Nghệ An.
Đã chủ trì phối hợp với các đơn vị thuộc Bộ đội Biên phòng, Cục Hải quan tỉnh Nghệ An phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt quả tang đối tượng Già Sái Phia, trú tại bản Hồi Sai, xã Nang Ngoi, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, thu giữ hai bánh heroin,
Viên ma túy tổng hợp, 3 kg ketamin, một con dao. Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Liên quan đến vụ triệt phá đường dây mua bán người qua Campuchia hoạt động mại dâm, Công an tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố đối tượng cầm đầu đường dây.
Là Nguyễn Ngọc Tuyền, chú tại tỉnh Thái Bình, để tiếp tục điều tra về hành vi mua bán người.
Cơ quan công an xác định Tuyền là đối tượng cầm đầu trong đường dây mua bán người từ Việt Nam qua Campuchia.
vừa bị công an tỉnh Đồng Nai triệt xóa vào ngày 4 tháng 1.
Vào ngày 19 tháng 1, Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt giam các đối tượng gồm Nguyễn Tiến Dũng.
Chú tỉnh Hà Tĩnh, Lộc Thị Luân, chú Nghệ An về hành vi buôn bán người, đối tượng Ngô Nguyễn Đông Khoa, chú thành phố Hồ Chí Minh.
Về hành vi tổ chức môi giới đưa người xuất cảnh trái phép.
Chỉ tính riêng từ tháng 12 năm 2021, dưới sự chỉ đạo của đối tượng Nguyễn Ngọc Tuyền và Nguyễn Tiến Dũng.
Các đối tượng nói trên đã cấu kết rụ rỗ hơn chục nạn nhân là phụ nữ Việt Nam bán cho một số đối tượng ở Campuchia.
Để phục vụ khách tại hoạt động tại các cơ sở mại dâm và các cơ sở karaoke, massage trá hình.
Các nạn nhân muốn trở về Việt Nam thì phải chi số tiền từ 100 triệu đồng đến 150 triệu đồng một người.
Liên quan đến đường dây buôn lậu làm xăng giả quy mô đặc biệt lớn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai vừa hoàn tất bản kết luận điều tra, chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Đề nghị truy tố 74 bị can.
Cụ thể, Phan Thanh Hữu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Phan Lê Hoàng Anh.
Nguyễn Hữu Tứ và Đào Ngọc Viễn, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Dương Hải Phòng.
Cùng 71 đồng phạm bị truy tố về tội buôn lậu.
Ngô Văn Thụy, đội trưởng đội 3, Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan bị truy tố về tội nhận hối lộ.
Theo kết quả điều tra từ tháng 3 năm 2020 cho đến tháng 2 năm 2021.
Hữu và Viễn cùng các đối tượng đã vận chuyển tổng cộng hơn 198 triệu lít xăng lậu trị giá gần 2.800 tỷ đồng.
Trong đó đã tiêu thụ hơn 196 triệu lít, thu lợi hàng trăm tỷ đồng.
Riêng Phan Thanh Hữu đã hưởng hơn 105 tỷ đồng.
Cũng tại tỉnh Đồng Nai, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 11 đối tượng chú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc.
Đối tượng bị khởi tố tất cả đều trú tại tỉnh Đồng Nai.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch đã bắt quả tang 11 đối tượng trên đang đánh bạc.
Dưới hình thức bài cào tại một kho hàng của một công ty ở khu công nghiệp Nhân Trạch 1.
Thu giữ một bộ bài tay và gần 43 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Qua điều tra, các đối tượng khai nhận đã tham gia đánh bạc ăn thua từ 50.000 đồng đến 500.000 đồng mỗi ván thì bị bắt giữ.
Ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Giao thông cho biết là trong 9 ngày nghỉ Tết Nguyên đán.
Cả nước xảy ra 216 vụ tai nạn giao thông, làm chết 121 người, bị thương 138 người.
Cụ thể, trên đường bộ xảy ra 214 vụ tai nạn giao thông làm chết 120 người, bị thương 137 người.
Đường sắt xảy ra hai vụ tai nạn giao thông, làm chết và bị thương hai người.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông các đơn vị địa phương đã kiểm tra.
Phát hiện xử lý hơn 25 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 25 tỷ đồng, tạm giữ 110 ô tô, hơn 4 xe máy.
Tước giấy phép lái xe hơn 2 trường hợp.
Trên đường bộ đã kiểm tra xử lý hơn 25,5 nghìn trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 25 tỷ đồng.
Tạm giữ 110 xe ô tô, hơn 25,5 nghìn xe máy và tước hơn 2 giấy phép lái xe.
Ngày hôm nay là ngày nghỉ cuối cùng của Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Người dân từ các tỉnh thành đang trở về thành phố lớn để bắt đầu ngày làm.
Việc đầu tiên vào ngày mai.
Tại Hà Nội, tình trạng thời tiết xấu đã ảnh hưởng nhiều đến việc đi lại, di chuyển của người dân.
Phóng viên Nguyễn Vũ đã ghi nhận hình ảnh tại một số nút giao thông trọng điểm.
Trong chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Cơn mưa lớn trong ngày cuối cùng của dịp nghỉ lễ đã khiến cho cái việc đi lại di chuyển của người dân.
Trở về thủ đô Hà Nội có phần khó khăn hơn so với ở chiều đi.
Theo những ghi nhận của chúng tôi.
Thì trong ngày hôm nay cái lượng ô tô đổ về thành phố Hà Nội thì không quá đông như những ngày trước đây.
Và cũng có xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ ở những đoạn tuyến trên cao tốc.
Còn đa phần hôm nay thì cái lượng xe máy đổ về thủ đô Hà Nội có phần cao hơn so với những ngày trước đây.
Và tuyến quốc lộ 1 là tuyến ghi nhận lượng xe máy trở về thủ đô Hà Nội nhiều nhất trong ngày hôm nay.
Từ khoảng 15 giờ chiều, lưu lượng phương tiện bắt đầu có xu hướng gia tăng ở các tuyến cửa ngõ ra vào thủ đô Hà Nội.
Tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ do ảnh hưởng của vụ va chạm giữa các phương tiện tại km 213 trên tuyến.
Nên người dân có xu hướng chuyển sang di chuyển trên quốc lộ 1A nhiều hơn.
Áp lực giao thông đè nặng lên các tuyến vành đai và cửa ngõ ra vào thành phố như tuyến Giải Phóng, vành đai 3.
Hôm nay, mật độ phương tiện xe máy di chuyển về Hà Nội có phần đông hơn những ngày trước đây.
Các lực lượng chức năng đang tích cực phân luồng ở các nút giao trọng điểm để người dân di chuyển dễ dàng hơn.
trung tâm cảnh sát mười một nghìn ba trăm linh hai
Công an tỉnh Trà Vinh vừa khống chế bắt giữ đối tượng ngáo đá tại hẻm số 2 thuộc phường 1 thành phố Trà Vinh.
Sau khi người dân báo tin đối tượng này dùng dao chém bị thương ba người.
Cảnh sát 113 nhanh chóng đến hiện trường, khi này đối tượng ngáo đá vẫn còn cầm dao vùng loạn xạ.
Cảnh sát 113 lập tức dùng các biện pháp tiến hành khống chế, tước hung khí, bắt giữ đối tượng.
Kịp thời đưa ba người bị thương đi cấp cứu, gồm ông Trương Ngọc Báo, 72 tuổi, chủ nhà trọ.
Bà Trương Thị Thanh Nga, 51 tuổi, con ông Báo, và Nguyễn Thị Hậu, 22 tuổi, ngụ khóm 4 phường 5 thành phố Trà Vinh.
Tại hiện trường, cảnh sát 113 thu giữ thêm một con dao khác có dính nhiều máu và tiến hành áp giải đối tượng.
Về cơ quan công an làm việc, bước đầu xác định đối tượng tên Tô Phát, 25 tuổi, ngụ khóm 1 phường 2.
Thành phố Trà Vinh cùng vợ thuê phòng trọ của ông Báo để sinh sống. Do đối tượng sử dụng ma túy.
Nên ngáo đá và đánh đập vợ. Nghe tiếng la hét, ông Báo đến can ngăn thì bị Phát dùng dao tấn công.
Ông Báo chạy ra ngoài thì Phát tiếp tục đuổi theo đâm và rượt chém bà Nga gần đó.
Hiện vụ việc, cảnh sát 113 đã bàn giao đối tượng tang vật cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh.
Điều tra làm rõ xử lý.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc tại xã Phước An.
Với nhiều đối tượng tham gia, thu giữ gần 80 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật khác.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Lực lượng phối hợp gồm trinh sát hình sự công an huyện Nhân Trạch, cảnh sát cơ động Bộ Công an và công an xã Phước An.
Bất ngờ đột kích vào căn nhà của Nguyễn Phú Hoàng, 58 tuổi, ngụ ấp Búa Thạnh, xã Phước An, huyện Nhân Trạch.
Phát hiện một tụ điểm đánh bạc ăn tiền.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng đã chạy tán loạn, nhưng lực lượng công an đã khống chế được 22 đối tượng.
Để chủ động phòng ngừa, giảm thiểu mức thấp nhất các vụ cháy nổ, góp phần đảm bảo an ninh trật tự, an toàn phòng cháy chữa cháy trong dịp Tết nghỉ Nguyên đán vừa qua.
Thì Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Bình Dương đã tăng cường kiểm tra, tuyên truyền, hướng dẫn an toàn cháy nổ tại các cơ sở trọng điểm trên địa bàn.
Trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, khi các cơ quan bước vào nghỉ lễ kéo dài.
Nhằm bảo đảm tuyệt đối an toàn về an ninh trật tự và an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại tòa nhà trung tâm hành chính tỉnh Bình Dương, nơi tập trung nhiều cơ quan ban ngành.
Là mục tiêu quan trọng của tỉnh, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Đã triển khai nhiều phương án nhằm phát hiện hiệu quả phương châm 4 tại chỗ.
Khi xảy ra cháy nổ, phải khẩn trương huy động lực lượng, phương tiện, triển khai đồng bộ.
Các biện pháp chữa cháy, cứu nạn cứu hộ nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại.
Về người và tài sản, sớm khắc phục hậu quả, ổn định tình hình trên địa bàn.
Bên cạnh đó, Bình Dương là địa bàn tập trung nhiều khu cụm công nghiệp với hàng ngàn công ty doanh nghiệp.
Trong dịp nghỉ Tết, công tác bảo đảm an toàn về cháy nổ và các sự cố do cháy nổ.
Luôn được các cấp các ngành đặc biệt quan tâm.
Qua công tác kiểm tra nắm tình hình, lực lượng chức năng đã tuyên truyền hướng dẫn người dân.
Trong việc sử dụng ga, điện, hóa chất, sắp xếp lưu trữ hàng hóa, trang bị phương tiện chữa cháy, thoát nạn.
Tuyên truyền các biện pháp phòng ngừa cháy tại các loại hình nhà để ở, kết hợp sản xuất kinh doanh.
Các cơ sở tại các khu công nghiệp kịp thời phát hiện và yêu cầu khắc phục ngay các sơ hở thiếu sót.
Dẫn đến nguy cơ xảy ra cháy nổ, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Lực lượng phòng cháy cháy cũng đã tăng cường công tác kiểm tra phòng cháy cháy ban đêm đối với các cơ sở.
Và hướng dẫn người ta đối với lực lượng chữa cháy mà tại khu công nghiệp thì sẽ kiểm tra với triển khai các biện pháp.
Kỹ chiến thuật khi mà xảy ra cháy như thế nào để mà triển khai một cách chữa cháy cách nhanh nhất.
Đối với các lực lượng phòng cháy cháy của các công ty cơ sở thì nhất kiểm tra.
Công tác ứng trực, công tác triển khai các phương tiện chữa cháy và khi có sự cố xảy ra thì người ta.
Phải làm được cái gì để cho công tác chữa cháy nhanh, nhanh chóng và triển khai được một cách hiệu quả.
Và kiểm tra công tác thoát nạn, sắp xếp hàng hóa tại công ty và phát hiện những thiếu sót thì sẽ.
Hướng dẫn người ta triển khai và cũng như khắc phục, và nghiêm trọng thì sẽ có hình thức xử lý theo quy định.
Sau dịp nghỉ Tết Nguyên đán là thời điểm nhu cầu sản xuất kinh doanh tiêu thụ hàng hóa.
Hoạt động trở lại, tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ. Do đó, mỗi người dân cần nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy theo phương châm phòng hơn chống để mọi người.
Mọi nhà cùng tiến vào một năm mới bình yên, thịnh vượng.
Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm cho biết những cơ sở giáo dục thuộc vùng dịch cấp độ 1.
Có thể tổ chức dạy học hai buổi trên một ngày hoặc là bán trú từ ngày 14 tháng 2.
Cho tất cả các khối theo nhu cầu của học sinh và phụ huynh.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Cho biết những cơ sở giáo dục thuộc vùng dịch cấp độ 1 có thể tổ chức dạy học hai buổi mỗi ngày.
Hoặc bán trú từ ngày 14 tháng 2 cho tất cả các khối theo nhu cầu của học sinh và phụ huynh.
Đối với các học sinh đi học trực tiếp, giáo viên tổ chức hướng dẫn các hoạt động học tập theo nhóm.
Có giải pháp củng cố bồi dưỡng kiến thức đối với những học sinh chưa học trực tuyến.
Hoặc có học trực tuyến nhưng không đạt được yêu cầu về phẩm chất năng lực.
Đối với các học sinh chưa đi học trực tiếp sẽ tiếp tục học từ xa.
Hoàn thành các nhiệm vụ học tập theo hướng dẫn của giáo viên.
Những cơ sở giáo dục thuộc vùng dịch cấp độ 1 có thể tổ chức dạy học hai buổi mỗi ngày.
Hoặc bán trú từ ngày 14 tháng 2 cho tất cả các khối theo nhu cầu của học sinh và phụ huynh.
Từ ngày 21 tháng 2, các trường tiểu học sẽ thực hiện giảng dạy chương trình tuần 20 của năm học.
Việc kiểm tra định kỳ dành cho học sinh khối 1, khối 2 sẽ được thực hiện vào tuần thứ 21.
Trước đó, Ubnd tp Hcm đã có văn bản cho phép học sinh tiểu học đi học lại từ ngày 14 tháng 2.
Hôm nay là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ Tết.
Lượng khách qua sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phá kỷ lục từ đầu mùa Tết với hơn 101.000 người.
Trong đó khách đến hơn 70.000 người.
Dù một số hãng taxi tại thành phố Hồ Chí Minh đã tăng tối đa đầu xe.
Tuy nhiên thì vẫn không đáp ứng được nhu cầu phục vụ cho hành khách.
Ghi nhận trong sáng nay tại sân bay Tân Sơn Nhất, do là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Lượng khách trở lại thành phố Hồ Chí Minh tăng cao hơn các ngày trước đây.
Dù sân bay đã mở thêm làn xe đón khách bên trong nhà giữ xe.
Tuy nhiên, tình trạng ủng ứ khách đón xe vẫn không giảm.
Được biết, do lượng khách trở về thành phố Hồ Chí Minh tăng nhanh, các hãng taxi đã huy động thêm nhiều tài xế.
Tuy nhiên, một phần tài xế đang nghỉ Tết chưa trở lại làm việc.
Nên các hãng taxi vẫn chưa hoạt động hết công suất.
Do thiếu hụt taxi, vì vậy giá xe hiện nay cũng tăng gần gấp đôi so với ngày thường.
Cũng trong ngày hôm nay, người dân từ các tỉnh miền Tây đang trở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Sẵn sàng cho ngày làm việc đầu tiên của năm mới để đảm bảo an toàn, trật tự, an toàn giao thông.
Công an tp Hcm đã triển khai nhiều biện pháp phòng ngừa.
Hạn chế tối đa các nguy cơ gây mất an toàn và ủng tắc giao thông.
Tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn quận Bình Tân và huyện Bình Chánh.
Là trục đường chính của cửa ngõ phía Tây kết nối thành phố Hồ Chí Minh với các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Ngoài sử dụng xe khách, ô tô du lịch thì còn có rất đông người dân lựa chọn xe hai bánh.
Làm phương tiện di chuyển trong các ngày lễ Tết.
Việc đa dạng các phương tiện kèm theo lưu thông trộn dòng dẫn đến tình trạng xung đột giao thông thường xuyên.
Là nguyên nhân dẫn đến nguy cơ mất an toàn và ủng tắc giao thông.
Dù trụ được các nguy cơ trên, Công an tp Hcm đã sẵn sàng cho mọi tình huống.
Quân số được quán triệt, nhận điều động làm nhiệm vụ bất cứ lúc nào.
Từ thực hiện tuần tra kiểm tra đến tổ chức phân luồng phân làng và điều tiết khi có đông xe lưu thông. Khi sau Tết thì chúng tôi cũng dự báo được tình hình là người dân sẽ quay trở lại trong những ngày Tết.
Việc các khu công nghiệp trên địa bàn thành phố cũng như là các tỉnh giáp ranh thì chúng tôi cũng sẵn sàng bố trí lực lượng tại các cái cửa ngõ trên các tuyến đường để đảm bảo trật tự giao thông, không để ùn tắc và đồng thời kiểm tra kiểm soát phương tiện song song với công tác phòng chống dịch bệnh để cho bà con trở lại thành phố làm việc trong những ngày sau Tết.
Chúng tôi bố trí đủ lực lượng và đồng thời chúng tôi cũng phối hợp với lại lực lượng cảnh sát cơ động.
Rồi cảnh sát hình sự, rồi lực lượng công an của thành phố Thủ Đức và công an quận huyện kiểm soát chặt chẽ.
Trong cái công tác là vừa đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Rồi vừa đảm bảo phòng chống tội phạm trên địa bàn, các tuyến đều bố trí lực lượng.
Mặc dù ngày mai ngày 7 tháng 2 mới là ngày chính thức học sinh sinh viên.
Người lao động bước vào buổi học tập và làm việc đầu tiên của năm mới.
Nhưng để được nghỉ ngơi sau khi trải qua quãng đường dài và tâm lý tránh ủng tắc vào ngày cuối cùng của kỳ nghỉ.
Nhiều người dân đã chủ động trở lại thành phố sớm hơn.
Số lượng đã được giảm tải nên tại cửa ngõ phía Tây ngày hôm nay đã không xảy ra ủng tắc.
Các phương tiện lưu thông khá ổn định.
Em đi từ Bến Tre lên Bình Dương thì bây giờ đi năm nay là đi là rất rất là thoải mái luôn.
Không còn kẹt xe giống như mấy năm trước nữa.
Em thấy nó đi giờ nó đỡ nhiều hơn rồi, đỡ nhiều hơn mấy năm trước rất nhiều.
Hôm nay em quay lại thành phố thì nói chung cái lượng xe thì nó giảm hơn với mỗi năm rất nhiều.
Người quay lại thành phố thì cũng ít hơn mọi khi.
Xe thì không kẹt, bạn em hôm qua thì đã quay thành phố trước em rồi, hôm nay em quay sau.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm.
Sau 9 ngày nghỉ lễ Tết từ ngày 29 tháng 1 đến ngày 6 tháng 2 năm 2022.
Trên địa bàn thành phố xảy ra 33 vụ tai nạn giao thông, làm chết 12 người và bị thương 19 người.
So với cùng kỳ giảm một vụ, giảm 3%.
Số người bị thương giảm 10 người, giảm 34%.
Số người chết tăng 6 người, tăng 100%.
Lực lượng cảnh sát giao thông thực hiện tổng kiểm soát 1.114 trường hợp.
Lập biên bản xử lý 584 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tạm giữ 6 xe ô tô và 133 xe mô tô.
Phạt theo thủ tục không lập biên bản là 198 trường hợp với số tiền hơn 31 triệu đồng.
Trên toàn địa bàn thành phố không xảy ra tình trạng đua xe trái phép.
và vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng nào.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Sau đây, Hoàng Trí xin mời quý vị sẽ cùng quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục theo dõi.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, một nhóm đối tượng đánh bạc sát phạt nhau bằng hình thức.
Cào Tam, Bát Cửu vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai phát hiện và bắt giữ.
Lực lượng công an bắt quả tang 7 đối tượng đang đánh bài ăn tiền dưới hình thức.
Cào Tam Bát Cửu tại kp 8 A, phường Long Bình.
Thành phố Biên Hòa. Tăng vật thu giữ gồm một bộ bài tây, một ca nhựa màu xanh và gần 50 triệu đồng.
Hiện công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ hình sự các đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ.
Chúng tôi sẽ được thống kê cấp độ dịch của các địa phương theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Cho thấy đến ngày 6 tháng 2 đã có 41 tỉnh thành thuộc vùng xanh cấp độ 1 về dịch COVID-19. 22 tỉnh thành còn lại thuộc vùng vàng cấp độ 2 về dịch.
Với học sinh, sinh viên khi trở lại trường học sau Tết.
Cụ thể như sau, học sinh trung học phổ thông và sinh viên khi trở lại trường học.
Cần đeo khẩu trang khi đến trường, trong lớp học là khuyến khích.
Và khi ra về, khi cần thiết thường xuyên rửa tay với xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn tay.
Thông báo với gia đình, nhà trường, cơ sở y tế nếu có biểu hiện sốt, ho và khó thở.
Đối với lứa tuổi mầm non, cha mẹ học sinh tại trường mầm non không đến trường.
Không đưa trẻ đến trường nếu bản thân đang trong thời gian cách ly tại nhà.
Có biểu hiện sốt ho khó thở cần đeo khẩu trang cho mình và cho trẻ.
Hướng dẫn trẻ rửa tay với xà phòng, đo nhiệt độ, theo dõi sức khỏe cho trẻ ở nhà.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán nhất là thời điểm giao thừa tiễn đưa năm cũ đón chào năm mới.
Đối với người Việt Nam thì đây là giây phút rất thiêng liêng.
Bên mâm cơm gia đình đoàn tụ, chia sẻ về những ước muốn cho tương lai giữa bố mẹ, con cái và vợ chồng.
Tuy nhiên, có những người biết bao nhiêu lần không được hưởng giây phút thiêng liêng ấy.
Để phải thực hiện nhiệm vụ của mình.
Vâng, vì sao trong dịp Tết tội phạm thường lợi dụng hoạt động phạm tội?
Đặc biệt là thường xuất hiện trọng án.
Cán bộ chiến sĩ công an đã gặp phải những khó khăn như thế nào để phá án trong những ngày Tết?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Tết là dịp nảy sinh nhiều loại tội phạm như trộm cắp, cướp giật, đánh bạc.
Khu vực biên giới, tội phạm buôn bán, vận chuyển pháo nổ, hàng cấm.
Đặc biệt là tội phạm ma túy vận chuyển với số lượng lớn, hoạt động manh động, liều lĩnh, có vũ trang, sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng.
Trong 9 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022, nhiều mâu thuẫn xã hội cũng đã dẫn đến những vụ án nghiêm trọng.
Ngày mùng 2 Tết, cãi vã, xô xát trong lúc nhậu đã khiến một người phải tử vong tại Bình Thuận.
Ngày mùng 4 Tết, bực tức vì nhiều người đến đòi nợ, nam thanh niên tại Phú Yên đã đâm hai người khiến một người tử vong.
Ngày mùng 5 Tết tại Yên Bái.
Nghi ngờ vợ cũ ngoại tình, chồng đã dùng dao nhọn giết hại vợ dã man.
Và mới đây nhất tại Hà Tĩnh, trầm cảm sau sinh, người mẹ đã chém chết đứa con 2 tháng tuổi rồi tự tử không thành.
Thì tội phạm cũng lợi dụng vào đó để gia tăng hoạt động.
Và đã có những cái vụ án nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng xảy ra.
Khiến cho người dân thực sự hoang mang lo lắng.
Và chính thời khắc đó thì những cán bộ chiến sĩ công an đã lên đường và ngay lập tức để tham gia phá án nhanh nhất.
Và có lẽ người mà hiểu rõ nhất những cái vụ án đó chính là Đại tá anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Mai Hoàng.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự tham gia chương trình của chúng ta ngày hôm nay.
Đầu tiên thì xin được cảm ơn đại tá đã dành thời gian cho truyền hình INTV.
Thưa đại tá, là chúng tôi được biết đại tá cùng với lại những đồng đội của mình đã có một cái thời gian dài công tác ở Sơn La.
Và chiến đấu ở những cái địa bàn hết sức trọng điểm phức tạp về ma túy hay là mua bán người.
Như là xã Lóng Sập của huyện Mộc Châu, rồi là Phiêng Khoài của Yên Châu và đặc biệt là địa bàn huyện Vân Hồ.
Nơi cực kỳ nóng về vấn đề ma túy.
Vậy thì đồng chí đánh giá như thế nào về tình hình tội phạm khi mà hoạt động trong các cái dịp Tết?
Và đã gây ra những cái khó khăn như thế nào đối với các đồng chí trong việc đấu tranh triệt phá loại tội phạm này ạ?
Đối với địa bàn các xã vùng cao biên giới dân tộc.
Thì địa hình đi lại rất là khó khăn, hiểm trở.
Đặc biệt là dân cư thì được phân bố rất là thưa thớt.
Đặc biệt ở tuyến biên giới thì hoạt động của bọn tội phạm mua bán trái phép chất ma túy.
Rồi mua bán người và các vi phạm pháp luật khác diễn biến hết sức phức tạp.
Đặc biệt là các đối tượng thì trong dịp Tết Nguyên đán.
Tội phạm nghĩ rằng là lực lượng công an rồi biên phòng là được nghỉ ngơi.
Hoạt động manh động hơn, vận chuyển số lượt người.
Đông hơn. Nhưng mà chúng tôi thì thường thường là phối hợp với lực lượng biên phòng ở biên giới.
Thì ngoài cái việc chốt chặn ra thì còn đấu tranh vũ trang rất là có hiệu quả.
Rất là nhiều cái chuyên án mà chúng tôi đấu tranh với là cận kề với Tết rồi.
Nằm trong rừng phục kích tội phạm.
Cũng cảm nhận được là ở phố xá rồi ở nhà.
Thì mọi người đang chuẩn bị sắm Tết, sắm cành đào.
Nhưng mà chúng tôi thì thực sự rất là trăn trở.
Và chúng tôi nghĩ rằng là có thể đến Tết thì thăm hỏi nhau cũng là việc rất tốt.
Đấy là cái lễ nghĩa của người Việt.
Nhưng mà nếu như chúng tôi đấu tranh thành công cái chuyên án.
Thì tôi nghĩ rằng đó là món quà ý nghĩa nhất để dành tặng cho những người thân.
Chúng tôi được biết là đồng chí cũng đã gắn bó với Sơn La 20 năm.
Vậy thì bao nhiêu năm rồi đồng chí không đón Tết cùng với gia đình?
Ngày xưa là chưa thực hiện đề án công an xã như bây giờ.
Thì chỉ có một đồng chí phụ.
Xã.
Ngày đó thì còn rất là trẻ, mới ra trường.
Đã cùng với cấp ủy chính quyền địa phương và các lực lượng ở tại cơ sở.
Thì thường thường là đã đi phụ trách xã thì đến Tết là chỉ tranh thủ về trước Tết thôi.
Sau đó là khoảng mùng 3, mùng 4 thì mới về.
Còn chủ yếu là chúng tôi trực tại xã.
Khi đó thì đời sống còn rất là khó khăn.
Đặc biệt là cái đời sống của bà con ở tuyến biên giới.
Mình vừa đi tuần tra phối hợp lực lượng biên phòng.
Vừa đi thăm bà con, chúc Tết bà con.
Cảm thấy là Tết thì thường thường ở miền núi thì rất là lạnh.
Rất là rét, sương mù.
Nhưng mà đi tuần tra ở tuyến biên giới cảm thấy rất là yêu quê hương mình.
Đây có lẽ chính là cái thời điểm mà lực lượng công an gần dân và sát dân, thắt chặt cái mối quan hệ dân quân, đúng không ạ?
Đồng chí có thể kể lại một cái vụ án mà đồng chí nhớ nhất khi mà tham gia trực Tết không ạ?
Tôi nhớ khi đó thì tôi mới là trung úy.
Cán bộ đội cảnh sát hình sự của công an huyện Mộc Châu.
Tết sắp đến, hoa mận lửa trắng rừng.
Thì khi đó thì xảy ra cái vụ mà các đối tượng đã bắt cóc cháu bé 6 tuổi.
Người dân tộc.
Và còn bắt người nhà là phải đưa tiền ma túy đến để chuộc.
Phải dùng súng quân dụng uy hiếp.
Cá nhân tôi cùng với lực lượng nghiệp vụ của công an tỉnh và của Bộ Công an.
Sau 3 ngày thì đã giải cứu thành công cháu bé.
Và cái hình ảnh mà giữa tiết trời mùa đông.
Mà ở cạnh cái rừng mận ở sân vận động của xã Lóng Luông.
Mà nhìn thấy gia đình cháu đoàn tụ ôm nhau.
Tôi cảm thấy đó là cái kỷ niệm mà tôi nhớ nhất.
Có lẽ là cái niềm vui hạnh phúc của người khác.
Cũng làm lan tỏa cho mình rất là nhiều những cái cảm xúc.
Và đó cũng chính là động lực để các anh có thể hoàn thành được cái công việc của mình, đúng không ạ?
Quay trở lại những cái vụ án thì chúng tôi được biết là.
Các đồng chí cũng đã có rất là nhiều lần ở trong rừng.
Rồi là đấu tranh với lại tội phạm có vũ trang.
Thực sự là rất là nguy hiểm.
Và chúng tôi cảm thấy rằng là.
Các đồng chí giống như là không có thời bình vậy.
Lúc nào cũng đối diện với cái lằn ranh sinh tử.
Vậy thì đồng chí nói gì về những cái cống hiến hy sinh của bản thân mình?
Cũng như là đồng chí đồng đội.
Khi mà đấu tranh với các loại tội phạm.
Được sự quan tâm của lãnh đạo Bộ Công an.
Và trực tiếp là đồng chí giám đốc công an tỉnh.
Đồng chí Phó Giám đốc Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Đã trực tiếp chỉ đạo của chúng tôi tại hiện trường.
Thì cá nhân tôi cùng rất là nhiều đồng đội khác.
Kể cả các đơn vị nghiệp vụ của bộ.
Thì cũng đã phối hợp và 106 lần vào rừng.
Mà chúng tôi đã đánh thành công 57 trận đánh có vũ trang.
Thì hơn 100 lần vào rừng như thế thì mỗi lần ở.
Ít nhất là 5 ngày, nhiều nhất là khoảng 20 ngày.
Cũng có lần thì đồng đội tôi bị thương.
Hoặc là cá nhân tôi bị thương.
Nhưng trong lúc chiến đấu mấy tiếng đồng hồ.
Thì đối tượng bắn nhiều phiến đá.
Đá mảnh nó bay vào mặt thì bị thương ở mặt.
Đồng đội thì thấy máu chảy.
Nhiều ra mặt thì rất là sợ.
Có đồng chí thì vì gần gũi nhau.
Thấy anh bị thương, thấy chỉ huy bị thương.
Thì cũng có khi còn khóc.
Mà chúng tôi thường quán triệt nhau ngay.
Cũng chỉ sơ cứu và tiếp tục chiến đấu mấy ngày trời.
Khi về thì giám đốc công an tỉnh.
Có cho triệu tập chúng tôi lên công an tỉnh.
Mà tặng cho mỗi người một bó hoa.
Mà một cái giấy khen.
Chúng tôi cảm thấy vô cùng có ý nghĩa.
Và đó cũng là những kỷ niệm mà tôi cho rằng.
Mãi mãi về sau này.
Mỗi cá nhân được tham gia đấu tranh chuyên án đấy.
Thực sự là trân trọng nhau.
Và chúng tôi đã xây dựng cái hình ảnh đẹp.
Của mỗi cá nhân chúng tôi trong lòng nhau.
Qua chia sẻ của đồng chí thì tôi thấy rằng là.
Luôn luôn nhận về mình những cái phần khó khăn.
Phần nguy hiểm, phần thiệt thòi hơn.
Trong những ngày Tết.
Thế nhưng mà các đồng chí luôn luôn có một cái tinh thần lạc quan.
Chưa bao giờ đó là tiêu cực.
Và luôn kiên định với lại cái lý tưởng là bảo vệ nhân dân.
Và hiện giờ thì bây giờ giữ cái vai trò đó là.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự.
Và đồng chí cũng vẫn trực tiếp tham gia.
Rất là nhiều những cái vụ án.
Ví dụ như là phá cái vụ án sản xuất xăng dầu quy mô lớn.
Hay là cái vụ án cướp ngân hàng ở Hải Phòng.
Tỷ đồng, rồi là gần đây nhất là ở Thạch Thất, Hà Nội.
Hai đối tượng đã dùng súng bắn chỉ thiên.
Uy hiếp để đòi 100 tỷ đồng.
Vậy thì đồng chí có cái sự so sánh như thế nào?
Giữa đấu tranh phá án ở miền núi và ở thành thị ạ?
Ở mỗi địa bàn để đảm bảo an ninh trật tự.
Thì đều có khó khăn riêng.
Ở miền núi thì liên quan đến địa hình.
Rồi nhận thức về pháp luật của số ít đồng bào.
Đặc biệt là phát động phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Mà tố giác tội phạm.
Thì vào vùng dân tộc cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Cái biết tiếng là rất quan trọng.
Nhưng mà cái cách tiếp cận.
Đặc biệt là cái hình ảnh của cán bộ chiến sĩ công an.
Mới là điều quan trọng hơn nữa.
Để làm sao cho dân gần, dân tin.
Và dân cảm thấy là nhiệm vụ của lực lượng công an.
Cũng là nhiệm vụ của mình.
Vai trò được sắp xếp như thế nào.
được phân công như thế nào
Thì ai sẽ thực hiện cái nhiệm vụ của người đó thật tốt.
Thì tôi nghĩ rằng là cái phong trào được đẩy lên.
Thì cái tình hình vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là mục tiêu kéo giảm phạm pháp hình sự.
Theo chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng.
Sẽ được các đơn vị công an.
Đặc biệt là công an cơ sở.
Làm tốt, có hiệu quả.
Nhưng đặc biệt là khi mà.
Lãnh đạo bộ điều động.
Về công tác tại Cục Cảnh sát Hình sự.
Thì tôi thấy rằng là.
Công tác công an thì bất cứ công tác nào.
Thì một người không bao giờ làm được.
Mà phải có.
Sự phối hợp và đồng đội.
Và phối hợp tốt đến bao nhiêu.
Mà trân trọng, tôn trọng nhau bao nhiêu.
Thì càng hiệu quả bấy nhiêu.
Tầm giờ này, Tết năm ngoái.
Sau khi phối hợp với công an Bắc Giang.
Phá chuyên án buôn bán vũ khí quân dụng rất là lớn.
Sau đó thì tôi di chuyển vào Vĩnh Long.
Phối hợp với công an tỉnh Đồng Nai.
Triệt phá chuyên án buôn lậu xăng giả.
Với số lượng và quy mô rất lớn.
Phối hợp với đồng đội.
Tôi thấy rằng là ở đâu lực lượng công an.
Cũng sẵn sàng hy sinh.
Trong dịp mà sắp đến xuân sắp về.
Các đồng chí cũng đã di chuyển mấy trăm km.
Đi đấu tranh với tội phạm ở một tỉnh khác.
Gần đây thì do tình hình dịch bệnh Covid.
Rất là nhiều đối tượng hoạt động.
Đặc biệt là tình hình cướp tài sản.
Cướp ngân hàng.
Rồi cướp ở nhà dân.
Công sở.
Có những đối tượng thì còn cướp tài sản.
Những cháu bé rất là nhỏ.
Còn đang đi học.
Thì cái tình hình xâm phạm trật tự xã hội.
Đặc biệt là xâm phạm sở hữu.
Diễn biến rất hết sức phức tạp.
Rồi những vụ trọng án.
Giết người do nguyên nhân xã hội.
Rồi do mâu thuẫn.
Bộ Công an thì cũng đã.
Chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Cũng đã được nhận diện dự báo của tình hình.
Mà chúng tôi đã triển khai.
Rất là nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Đến tận cơ sở.
Đến tận công an cấp xã phường.
Nên là khi mà xảy ra những vụ trọng án.
Thì các đồng chí đã biết là.
Lãnh đạo bộ chỉ đạo điều tra.
Khám phá, tìm ra thủ phạm.
Trong một thời gian ngắn nhất.
Làm sao mà ổn định được tình hình.
Thì tôi tin tưởng rằng là.
Với sự chủ động của các đơn vị nghiệp vụ.
Và sự đồng thuận giúp đỡ của quần chúng nhân dân.
Thì chúng ta sẽ có một cái Tết Nguyên đán.
Thực sự là yên bình.
Xin được cảm ơn Đại tá Mai Hoàng.
Với những câu chuyện về phá án.
trong dịp tết rất thú vị vừa rồi

Xin được chúc đồng chí.
Một năm mới nhiều sức khỏe.
Và tiếp tục sẽ là cái tấm gương.
Là truyền lửa cho nhiều thế hệ đi sau.
Xin được cảm ơn đồng chí.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Hòa.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi một
Hộ khẩu thường trú tại ấp 1.
Xã Châu Khánh, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội cướp giật tài sản.
Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Lý Hoài Nam, sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại ấp.
Chợ Cũ, thị trấn Mỹ Xuyên, huyện Mỹ Xuyên.
Tỉnh Sóc Trăng.
Và đối tượng Du Tấn Đạt, sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại ấp.
Võ Thành Văn, xã An Thạnh Nam.
Huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cù Lao Dung.
Tỉnh Sóc Trăng về tội hủy hoại.
Hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.